Hiện thành phố Đà Nẵng đang tập trung đẩy nhanh việc triển khai thống nhất một phần mềm quản lý hoạt động của trạm y tế xã, phường.
Kết nối với trung tâm y tế quận huyện trên địa bàn.
Qua đó phấn đấu đến năm 2020, 100% dân số được quản lý theo dõi sức khỏe.
Cụ thể đề án xây dựng và phát triển mạng lưới y tế cơ sở trong tình hình mới trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đến năm hai nghìn ba mươi.
Và tầm nhìn đến năm 2025, đang tập trung đẩy nhanh việc triển khai thống nhất một số phần mềm quản lý hoạt động của trạm y tế xã, phường.
Kết nối với trung tâm y tế quận huyện, đồng bộ giữa công nghệ thông tin quản lý hoạt động của trung tâm y tế xã phường.
Phần đầu đến năm 2020, 100% dân số được quản lý, theo dõi sức khỏe.
Các đối tác trong hợp tác xây dựng thành phố thông minh đang triển khai hệ thống quản lý bệnh viện.
Các giải pháp ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý khám chữa bệnh, xây dựng hệ thống quản lý thuốc.
Dữ liệu về phác đồ điều trị, các giải pháp tổng thể về y tế dự phòng, về cấp cứu thông minh và bản đồ điện tử dân số.